Công an tỉnh Quảng Nam vừa làm rõ một đường dây mua bán tài liệu giấy tờ giả.
Với quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, làm rõ hai đối tượng có liên quan.
Từ công tác nắm tình hình trên không gian mạng, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam đã xác định được một đường dây mua bán.
Làm giả giấy tờ cho hàng trăm người trên toàn quốc, làm rõ hai đối tượng có liên quan.
Trú tại tỉnh Nghệ An và Quảng Nam.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 46 phôi giấy phép lái xe dạng nhựa.
Phôi căn cước công dân dạng thẻ nhựa, 11 căn cước công dân giả, 4 chứng minh thư nhân dân giả.
Và 7 giấy phép lái xe giả đã in thông tin, 598 tem bảo mật các loại, các văn bằng chứng chỉ.
Tốt nghiệp đại học, cao đẳng, trung cấp, một dấu để đóng dấu nổi chứng minh nhân dân.
Và nhiều phương tiện tài liệu khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.